Chúng tôi liên tục cập nhật gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.